Bộ đội biên phòng đồn cờ khẩu Hoành Mô phối hợp với chính quyền nhân dân hai xã Hoành Mô và Đồng Văn.
Huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh với chấn động chung thành phố Phòng Thành Cảng Trung Quốc.
Đã tổ chức dọn vệ sinh môi trường dọc tuyến sông biên giới Đồng Mô, khu vực cột mốc 13162+500, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là sáng kiến của quân dân và chính quyền hai xã, một trấn, kết nghĩa của hai địa phương Bình Liêu Việt Nam và thành phố Phòng Thành Cảng Trung Quốc.
Hoạt động dọn vệ sinh môi trường góp phần gìn giữ cảnh quan môi trường văn minh, sạch đẹp ở khu vực cửa khẩu của hai nước.
Tạo điều kiện cho cư dân biên giới được giao thương thuận lợi.
Chương trình này là nằm trong cái chương trình cái xác định của Tỉnh ủy Quảng Ninh về cái việc cái năm môi trường của tỉnh ủy.
Sau đó là cái sự chỉ đạo rất là chặt chẽ từ trên sang ngành dọc, đó là Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh.
Trong các đơn vị bộ đội biên phòng nói chung và đồn biên phòng cửa khẩu Hoành Mô.
Nói riêng về tham gia các hoạt động bảo vệ môi trường cùng với cấp ủy chính quyền địa phương.
Dọn vệ sinh môi trường trên sông biên giới là một hoạt động ngoại giao nhân dân giữa hai địa phương biên giới.
Có ý nghĩa quan trọng trong việc thắt chặt tình đoàn kết hữu nghị Việt Nam Trung Quốc.
Đồn biên phòng cửa khẩu Hoành Mô hiện đang quản lý hơn 43 km đường biên giới.
Mốc giới trên 68 cột mốc trên địa bàn 6 xã biên giới.
Nhờ làm tốt công tác ngoại giao nhân dân nên tình hình an ninh trật tự vùng biên giới được giữ vững.
Ổn định, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.